Quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc lập dự án thu phí ô tô vào khu trung tâm quận 1 và quận 3.
Theo nhà đầu tư đề xuất thì thu 40.000 đồng đối với ô tô con.
Và 70.000 đồng đối với mỗi xe khách, xe tải, bao gồm ô tô biển xanh vào trung tâm thành phố.
Trước đó, nhà đầu tư đề xuất dự án hệ thống thu phí sẽ được xây dựng bao quanh quận 1, quận 3.
Của tp hcm theo công nghệ thu phí đa làng không dừng.
Một trung tâm điều hành sẽ được xây dựng để xử lý thông tin điều hành việc thu phí.
Thời gian thu phí áp dụng trong hai khung giờ cao điểm từ 6 đến 9 giờ sáng và từ 15 đến 19 giờ.
Mức phí thấp nhất là từ 40.000 đồng với ô tô con và 70.000 đồng với mỗi xe tải, xe khách.
Bao gồm ô tô biển xanh.
Việc thu phí chỉ áp dụng với xe vào khu trung tâm, không thu chiều ra.
Đối với taxi đăng ký tại tp hcm được giảm phí, tạm tính 20 đồng mỗi xe.
Riêng xe buýt cùng các loại phương tiện thuộc nhóm ưu tiên như xe cứu hỏa cứu thương được miễn phí.
Trước đó năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận đề xuất về dự án thu phí ô tô vào khu trung tâm.
Với 36 cổng thu phí tự động có hệ thống tương tự lần này.
Tuy nhiên dự án sau đó bị ngưng do có nhiều ý kiến phản đối.
Năm 2020, Sở Giao thông Vận tải tiếp tục đề xuất đầu tư 34 cổng thu phí ô tô vào trung tâm.
Kinh phí khoảng 250 tỷ đồng.
Hiện dự án vẫn chưa được triển khai.